Hà Nội là thành phố duy nhất ở khu vực châu Á Thái Bình Dương được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Trao tặng danh hiệu Thành phố vì Hòa bình.
Tới đây, thành phố Hà Nội đã có kế hoạch tiến hành kỷ niệm 20 năm đón nhận danh hiệu cao quý này.
Với nhiều những hoạt động kỷ niệm đáng chú ý được tổ chức trong tháng 7.
Lễ meeting kỷ niệm 20 năm Hà Nội được công nhận là thành phố vì hòa bình dự kiến sẽ diễn ra vào 7 giờ ngày 13 tháng 7 năm 2019 tại vườn hoa Lý Thái Tổ.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động lễ hội đường phố, trình diễn nghệ thuật, văn hóa ẩm thực, triển lãm ảnh về Hà Nội.
Cũng sẽ được tổ chức liên tiếp trong nửa đầu tháng 7 năm 2019 tại các địa điểm công cộng trung tâm thành phố.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cho biết các hoạt động kỷ niệm được tổ chức bảo đảm trang trọng, thiết thực, tiết kiệm.
Góp phần tuyên truyền giáo dục cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân cùng bạn bè quốc tế.
Ý nghĩa to lớn và trang trọng của danh hiệu thành phố vì hòa bình, qua đó quảng bá hình ảnh Hà Nội tới bạn bè quốc tế.